Tiếp tục là thông tin về phòng chống Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Bệnh viện Chợ Rẫy thông báo chiến sĩ công an quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh mắc Covid-19 nặng.
Phải đặt ECMO đã hồi phục, xuất viện sau hơn một tháng điều trị tích cực tại đây.
Bệnh viện Chợ Rẫy đánh giá đây là bệnh nhân nhiễm Covid-19 có diễn tiến nặng.
Không thua bệnh nhân thứ 91 là phi công người Anh trước đây mà bệnh viện từng cứu sống.
Được biết trong đợt dịch lần thứ tư, chiến sĩ này cũng là bệnh nhân nhiễm Covid 19 nặng đầu tiên.
Phải đặt ECMO được chuyển đến bệnh viện Chợ Rẫy và cũng là bệnh nhân nặng đầu tiên được xuất viện.
Vào ngày 6 tháng 6, người này bị sốt, mệt và khó thở sau một thời gian tham gia nhiệm vụ phòng chống dịch trên địa bàn.
Anh được chuyển từ Bệnh viện Công an tp hcm qua Bệnh viện Bệnh nhiệt đới thành phố.
Điều trị trong tình trạng tổn thương phổi tiến triển, tiên lượng xấu.
Ngày 8 tháng 6, ekip y bác sĩ của khoa hồi sức cấp cứu bệnh viện Chợ Rẫy.
Phối hợp với Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tp hcm tiến hành đặt ECMO.
Sau đó vận chuyển an toàn vào bệnh viện tiếp tục điều trị cho đến nay.